Vụ việc và danh tính của nữ sinh đánh người là hoa khôi của Đại học Kinh tế Tài chính Tp Hcm. Theo Công an quận Bình Thạnh, sự việc xảy ra vào trưa ngày 19 tháng 11 ở sảnh chung cư trên địa bàn phường 25.
Với nguyên nhân bước đầu được xác định là do mâu thuẫn tình cảm.
Cơ quan công an cũng đã xác định được những người có liên quan và đang mời đến làm việc.
Còn nạn nhân hiện không có mặt ở tp hcm và cơ quan công an đã liên hệ để làm rõ.
Được biết, người phụ nữ đánh người ở sảnh trung cư là sinh viên.
Đang theo học tại trường Đại học Kinh tế Tài chính tp hcm.
Từng đăng quang cuộc thi hoa khôi sinh viên của trường trên cách đây vài năm.
Trường Đại học Kinh tế Tài chính Tp hcm xác định nữ sinh đánh người là sinh viên của trường.
Học khóa 2018 ngành luật kinh tế.
Hiện nữ sinh này đang làm thủ tục tốt nghiệp và vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào tối ngày hôm qua, một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn phường Trang Hạ.
Thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh, khiến 4 người thương vong.
Lực lượng công an tỉnh hiện đang tập trung điều tra làm rõ vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h ngày 4 tháng 12.
Tại khu vực Trang Liệt, phường Trang Hạ, một nam thanh niên đã dùng dao đâm chém ba người.
Khiến hai nạn nhân nữ tử vong tại chỗ.
Một nạn nhân nam đang cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức.
Ngay sau khi ra tay sát hại ba người, nam thanh niên tự sát nhưng không thành và đã được đưa đi cấp cứu.
Nghi phạm gây án được xác định là Huỳnh Ngọc Thiện, chú tỉnh Gia Lai.
Dự kiến vào ngày 20 tháng 12 tới đây, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo của các bị cáo cùng những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Trong vụ án này có bị cáo Hoàng Văn Hưng, cựu trưởng phòng 5.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Bị cáo Lê Văn Nghĩa, giám đốc công ty cổ phần du lịch và dịch vụ ăn uống Nhật Minh.
Kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm và xin hưởng án treo.
Bị cáo Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Thái Hòa, kháng cáo đề nghị.
Tòa án cấp phúc thẩm tuyên bố bị cáo không phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và không có tội đưa hối lộ.
Các bị cáo còn lại cơ bản đều kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có gần 30 luật sư đăng ký tham gia bào chữa cho các bị cáo.
Cũng như những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án này.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 4 ngày từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 12.
Trước đó tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt 54 bị cáo.
Các mức án từ 15 tháng tù cho hưởng án treo đến tù trung thân với 5 tội danh đưa hối lộ.
Nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Sau bản án sơ thẩm đã có 23 bị cáo kháng cáo.
Tuy nhiên sau đó, hai bị cáo là Ngô Quang Tuấn và Nguyễn Anh Tuấn đã rút đơn kháng cáo.
Trong vụ án này có 23 cá nhân là đại diện doanh nghiệp đã đưa hối lộ với hơn 226 tỷ đồng.
Có 4 cá nhân môi giới hối lộ hơn 74 tỷ đồng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản số tiền 24 tỷ đồng.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, bốn bị cáo gồm Lê Thạch Tú, Nguyễn Mạnh Cường.
Sái Đỉnh Hương và Trần Tú Anh cùng chú tại thành phố Hà Nội vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng.
Vào năm 2021, Tú đi tìm việc làm và được một người chưa rõ lai lịch thuê mở tài khoản ngân hàng.
Ngoài Cường, Hương và Tú Anh, Tú còn tìm thêm được 8 người để thành lập nhóm thu mua tài khoản ngân hàng.
Chỉ trong 4 ngày từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 6 năm 2022, nhóm Tú từ Hà Nội vào Đà Nẵng.
Dùng căn cước công dân giả đi đến nhiều ngân hàng mở được 91 tài khoản.
Nếu bán chót lọt cho người thuê sẽ thu về 80 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng.
Đã tuyên phạt 4 bị cáo mức án từ 2 năm tù đến 2 năm 6 tháng tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tiến hành chỉnh sửa thông tin của các cơ quan bảo hiểm xã hội trên công cụ tìm kiếm định vị.
Để lừa người có nhu cầu liên hệ, tư vấn chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, tiếp nhận hồ sơ qua số hotline giả.
Chỉ cần người dân không để ý gọi điện vào các số điện thoại này thì liền bị tính cước điện thoại giá cao tới 8.000 đồng một phút.
Thủ đoạn tinh vi này sẽ được chúng tôi cảnh báo cụ thể trong phóng sự.
Chỉ cần gõ cụm từ "Tổng đài bảo hiểm xã hội" trên thanh công cụ tìm kiếm của Google.
Sẽ ra hàng loạt bài viết về các số điện thoại của bảo hiểm xã hội, nhưng trong số đó có những thông tin đã được chỉnh sửa.
Nhiều người dân khi đọc được những thông tin sai do các đối tượng lừa đảo cung cấp đã gọi điện để được tư vấn dịch vụ.
Và bị tính cước 8.000 đồng một phút.
Trong khi đó, thực tế khi gọi đến tổng đài chính thống của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, cước phí chỉ là 1.000 đồng một phút.
Thì các đối tượng trước đó đã chỉnh sửa cái thông tin về cái số điện thoại của các cái bảo hiểm xã hội này.
Và do đó thì những người được tiếp cận đến, người ta đã gọi vào những cái số không đúng của bảo hiểm Việt Nam.
Thế thì trong trường hợp này thì sẽ làm theo các cái bước hướng dẫn của các cái tổng đài đó có yêu cầu.
Thì từ đây thì có thể kéo dài những cái cuộc điện thoại và do đó thì có những người sau một cái cuộc điện thoại.
Để mà chỉ hỏi về những cái vấn đề chính sách thôi có thể đã mất tới vài trăm nghìn.
Trung tâm Công nghệ Thông tin cũng ngay lập tức là gửi đến cái trang mà cảnh báo của Cục An toàn thông tin.
Là đề nghị Cục An toàn thông tin là sẽ kiểm tra rồi xử lý.
Mặt khác thì là trung tâm cũng làm việc và phối hợp với trung tâm truyền thông.
Để gửi những cái thông tin lên cái cổng chính thức, cổng thông tin chính thức của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để thông tin cho người dân.
Các tổ chức doanh nghiệp cũng như là gửi văn bản về cho các bảo hiểm xã hội các tỉnh thành phố.
Trước tình trạng trên, cơ quan bảo hiểm xã hội khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác trước các chiêu trò lừa đảo nêu trên.
Qua đó, người dân và các đơn vị tổ chức cần chú ý các kênh cung cấp thông tin, hỗ trợ tư vấn chính thống của ngành bảo hiểm xã hội.
Ngoài ra, tuyệt đối không tìm hiểu thông tin tại các fanpage, các diễn đàn không chính thống, tránh bị kẻ gian lợi dụng lừa đảo.
Cuộc gọi đến để hỗ trợ.
Mất phí thì đều là giả mạo.
Trong trường hợp mà người lao động mà chưa có địa chỉ mail ấy, thì có thể là thông qua cơ quan bảo hiểm xã hội để cập nhật cái mail đó.
Đối với hành vi gọi chung là hành vi xâm phạm đối với quyền sở hữu.
Thì một đồng khi mà xâm phạm đến quyền sở hữu được pháp luật bảo vệ.
Và khi anh dùng thủ đoạn nào đấy, anh xâm phạm thì bị xem là vi phạm pháp luật.
Trong trường hợp nhẹ thì có thể bị xử phạt hành chính.
Ví dụ như số tiền chiếm đoạt.
Mà dưới 2 triệu đồng thì có thể bị xử phạt vi phạm hành chính.
Còn trong trường hợp mà nếu anh dùng thủ đoạn gian dối để anh chiếm đoạt cái số tiền mà đủ yếu tố cấu thành hình sự.
Thì anh bị xem là tội phạm.
Và ở đây đối với những cái hành vi lừa đảo qua mạng internet này.
Dùng mạng viễn thông, mạng internet này.
Còn có thể chịu hình thức tăng nặng là gì?
Sử dụng mạng viễn thông, mạng internet để phạm tội.
Hay là dùng thủ đoạn xảo quyệt để nhằm chiếm đoạt tài sản.
Và với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì theo Bộ luật Hình sự, khung nhẹ nhất cũng là từ 6 tháng đến 3 năm.
Và nếu số tiền chiếm đoạt mà từ 500 triệu đồng trở lên.
Thì có thể phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất lên tới chung thân.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ cung cấp thông tin chính thức về chính sách bảo hiểm.
Và các dịch vụ tư vấn hỗ trợ người tham gia qua các kênh.
Cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Các trang mạng xã hội của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Fanpage Facebook tên Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Số hotline 1900 9068.